do vậy là không thể xác định một cái nguồn gốc về nhãn giả để khẳng định được
các khoa học nữa là trong quá trình để khẳng định đó là hàng giả hàng nhãn
Rồi phải đi lấy mẫu, rồi đến khi bắt thì lại phải đợi là đi giám định. Đấy. Nhưng mà bây giờ tất.
cái nữa là cái chi phí về cái giám định cũng tương đối cao

đã đồng loạt gia quân tăng cường các chốt chặn tại biên giới và cửa khẩu

hoạt động bơn lậu trên địa bàn lạng sơn hiện nay dù vẫn còn phức tạp
nhưng về cơ bản đã có nhiều chuyển biến tích cực
trong thời gian tám tháng vừa qua thì thực tế là hoạt động chống bơn lậu
tại địa bàn tân thanh đã có chiều hướng giảm so với thời điểm trước đây
Bên cánh gà các cái cửa khẩu trọng điểm như là Tân Thanh, Cốc Nam.
thực tế là hoạt động đã giảm cho nên số liệu so với cùng kỳ các năm
đều giảm hơn so với thời điểm trước đây

thì chúng tôi cũng đã có những điểm chốt chặn và xây dựng lán
cũng như bố trí lực lượng đảm bảo chiếc hai mươi bốn trên hai mươi bốn

Trong phạm vi địa bàn hoạt động thì chúng tôi cũng đã có những cái điểm chốt chặn và xây dựng lán cũng như là bố trí lực lượng đảm bảo trực 24/24. Thì đấy là cũng những cái biện pháp chúng tôi đã thực hiện để phòng ngừa trong cái việc đấu tranh chống buôn lậu trong dịp từ giờ đến cuối năm.
Theo Ban chỉ đạo 389, trong 6 tháng qua, các ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Đã kiểm tra trên 1.600 vụ.
Số vụ vi phạm hành chính là 1.423 vụ.
Số vụ khởi tố hình sự là 69 vụ.
Tổng số tiền phạt vi phạm hành chính lên trên 7 tỷ đồng.
Tiền phạt bổ sung và truy thu thuế gần 1 tỷ đồng.
Giá trị hàng hóa tịch thu ước tính trên 36 tỷ đồng.
Có được những kết quả nói trên là do các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh.
Bao gồm hải quan, biên phòng, quản lý thị trường và các ban ngành tỉnh Lạng Sơn.
Đã có sự liên kết, thông tin chặt chẽ với nhau để phối hợp đẩy mạnh công tác.
Chống vấn nạn buôn lậu, hàng giả, hàng nhái trên địa bàn.
Chúng ta phải tăng cường công tác phối hợp giữa các lực lượng với nhau.
Trong công tác chống buôn lậu, đặc biệt là chống hàng giả.
Và cái thứ tư thì về phía doanh nghiệp thì cũng phải tăng cường cái tìm hiểu.
Về những cái nhu cầu, những cái thị hiếu của người tiêu dùng, sản xuất ra những cái sản phẩm tiêu dùng.
Nó phù hợp, đảm bảo.
Đa dạng về mẫu mã chủng loại cũng như là về giá cả cạnh tranh.
Từ đó thì góp phần cho cái việc chống hàng giả hiệu quả.
Đại diện các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn cũng nhận định.
thời gian tới đặc biệt là trong dịp tết trung thu hai nghìn mười năm
Các lực lượng chức năng sẽ phối hợp để kiểm soát chặt các hoạt động buôn bán hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, đặc biệt là nguyên liệu làm bánh trung thu.
Và đồ chơi trung thu dịp cao điểm.
Ngoài ra, từ nay đến cuối năm, các lực lượng liên ngành trên địa bàn sẽ tăng cường nhân lực.
Và đẩy mạnh hơn nữa công tác phòng chống hàng lậu, hàng giả, hàng nhái trên địa bàn tỉnh.
Cùng với những kết quả đạt được trong công tác chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái.
Của tỉnh biên giới Lạng Sơn. Các lực lượng chức năng như hải quan, biên phòng.
Quản lý thị trường của tỉnh cũng đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Bởi hành vi của các đối tượng buôn bán, vận chuyển kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Hàng nhái, hàng giả ngày càng tinh vi.
Tuy nhiên, chống buôn lậu hàng giả, hàng nhái vẫn được các lực lượng quản lý tỉnh Lạng Sơn.
Xác định là cuộc chiến lâu dài với nhiều khó khăn và thử thách.
Đến đây thì chương trình của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.